Thưa quý vị, thống kê từ Bộ Y tế, trong những vụ mất an ninh trật tự tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Người bị tấn công chủ yếu là bác sĩ chiếm tới 70%.
Trong đó thì số vụ việc xảy ra phần lớn tại khuôn viên của bệnh viện, trung tâm y tế.
Trong khi thầy thuốc đang cấp cứu chăm sóc người bệnh.
Tình trạng tái diễn liên tiếp các vụ hành hung bác sĩ xảy ra trong thời gian gần đây.
Đã và đang được cư dân mạng và dư luận xã hội đặt ra giải pháp để bảo vệ họ.
Nhiều giải pháp cũng đã được đưa ra, tuy nhiên vì sao lại chưa mang lại hiệu quả?
Đây là vấn đề đang được cư dân mạng chia sẻ và quan tâm, đưa ra nhiều bình luận.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Nghiên cứu sử dụng khiên, mũ có mặt nạ và bộ áo giáp để phòng trường hợp khi có tấn công.
Đây là một trong những giải pháp được Giám đốc Bệnh viện Lê Văn Thịnh.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đề xuất trước tình trạng hành hung nhân viên y tế.
Xảy ra đáng báo động.
Hiện ý kiến này đang thu hút nhiều chia sẻ, bình luận từ cư dân mạng.
Với những hình ảnh độc đáo như thế này.
Mỗi bác sĩ là một chiến sĩ, cần phải có thêm nhiều trang thiết bị bảo vệ bác sĩ.
Nếu trang bị như thế thì bác sĩ đi làm trang bị còn hơn cả đi đánh trận.
Hành động hành hung bác sĩ là bạo lực, đáng lên án.
Tuy nhiên, việc sử dụng trang thiết bị cần nghiên cứu tính hữu dụng của nó.
Trông khiên với mũ.
Sắt như thời chiến tranh có vẻ không hợp lý.
Trước đó, những hình ảnh liên quan đến các vụ hành hung bác sĩ.
Cũng đã gây nhiều bức xúc từ cộng đồng mạng.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Tất cả những hành động tấn công nhân viên y tế khi đang thực hiện nhiệm vụ cấp cứu người bệnh.
Là hoàn toàn không thể chấp nhận được cho dù bất cứ lý do nào.
Thật sự nản lòng, bản thân tôi cũng từng bị hành hung.
Khi đang trực cấp cứu cách.

Mỗi lần nghe tin như vậy, tôi rất buồn và lo lắng cho các nhân viên y tế.
Đang bị mối nguy hiểm đe dọa từng ngày.
Nên xem tội phạm này giống như chống người thi hành công vụ.
Các phòng cấp cứu nên có nhân viên an ninh có trang thiết bị hỗ trợ bạo hành.
Hành hung nhân viên y tế khoa cấp cứu đồng nghĩa với hành vi đe dọa.
Đến tính mạng của những bệnh nhân đang được cấp cứu khác.
Yêu cầu xử nặng để làm gương cho những kẻ hung hăng khác.
Mới đây, Bộ Y tế đã có đề nghị Bộ Công an tăng cường tuần tra bảo vệ an ninh trật tự.
Tại các khu vực có bệnh viện lớn.
Củng cố mạng lưới đường dây nóng của lực lượng cảnh sát cơ động.
Và cơ quan công an gần bệnh viện nhất.
Kịp thời hỗ trợ khẩn cấp trước các tình huống nguy cấp.
Tuy nhiên, để không tái diễn và có thể giảm thiểu những vụ hành hung trong bệnh viện.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã thẳng thắn chia sẻ những đề xuất, giải pháp về vấn đề này.